Việc giảng dạy sách giáo khoa lớp 1 mới đã được cả nước triển khai gần một tháng.
Và tại Thanh Hóa, hầu hết các trường ở khu vực Đông Băng đã tập trung đầu tư để theo kịp chương trình mới.
Tuy nhiên, tại khu vực miền núi, vấn đề thiếu thiết bị, đồ dùng dạy học cho khối lớp 1.
Vẫn đang làm bận lòng nhiều thầy cô và cán bộ ngành giáo dục.
Đường vào bản Pượn, xã Trung Sơn, huyện Quan Hóa, ở vùng sâu vùng xa.
Trường lớp được xây dựng khang trang như thế này đã là điểm sáng.
Nhưng điều đó vẫn chưa phủ hết được khoảng lặng trong ước mơ nâng cao chất lượng giáo dục của địa phương.
Khi cả điểm trường chỉ có 4 bé học lớp 2 ghép phòng với 2 bé lớp 1 và cả bản tới nay vẫn chưa có điện.
Đối với chương trình mới, sách lớp 1 mới này thì cũng mong muốn như thế thôi.
Là được cấp kịp thời về thiết bị đồ dùng dạy học phục vụ cho chương trình lớp 1 mới này.
Theo quy định, tỉnh Thanh Hóa chỉ cấp một bộ thiết bị, đồ dùng dạy học.
cho trường có bốn lớp
Lớp 1 trở xuống.
Điều này khiến các trường ở vùng khó khăn nay càng vất vả hơn trong việc dạy học.
Đặc biệt là tại điểm trường lẻ.
Đơn cử như tại điểm trường Pượn, học sinh lớp 1 được cấp sách giáo khoa vì địa bàn đặc biệt khó khăn.
Nhưng đồ dùng giảng dạy theo chương trình mới thì chưa có.
Đối với cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì nó sẽ chỉ phù hợp với những cái chương trình và các cái lớp mà dạng lớp đơn.
Còn đối với lớp ghép thì nó có sự bất cập giữa do ở khu lẻ là cái số học sinh ít.
Cho nên là cái chương trình lớp ghép nó vẫn tồn tại không chỉ riêng đối với Mường Lát.
Mà ở tất cả các huyện miền núi của các tỉnh phía Bắc.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có 11 huyện miền núi.
Chỉ tính riêng huyện Mường Lát vẫn còn 30 bản chưa có điện lưới quốc gia.
Trong đó khoảng 15 bản có điểm trường lẻ.
Với những gì đang diễn ra.
Dễ nhận thấy rằng để những khu vực này tiếp cận hoàn chỉnh với chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đang là vấn đề nan giải đối với ngành giáo dục nói riêng và chính quyền địa phương nói chung.